tây nguyên chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi ngày nắng có nơi nắng nóng gió nhẹ nhiệt độ từ hai mươi một đến ba mươi năm độ c
nam bộ có mây chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi ngày nắng nóng có nơi nắng nóng gai gắt nhiệt độ từ hai mươi năm đến ba mươi bảy độ c